Năm phút sáng nay, ông Đặng Ngọc Thọ, Giám đốc Bảo hiểm xã hội huyện Quỳnh Lưu đến cơ quan làm việc.
Phát hiện bảo vệ cơ quan là ông Đặng Ngọc Thành, sinh năm 1974, ở xã Quỳnh Hồng.
Đã tử vong trước đó với nhiều vết thương ở đầu.
Tại hiện trường, kết sắt trong phòng kế toán của trụ sở Bảo hiểm xã hội Quỳnh Lưu bị phá.
Xe máy của nhân viên bảo vệ đã bị đánh cắp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang truy tìm xe máy của nạn nhân.
Có đặc điểm như sau: xe Dream 2 màu nâu, biển số 37F2.
Công an tỉnh Nghệ An cũng thông báo cá nhân tổ chức nào biết thông tin liên quan đến vụ án.
Cũng như thông tin về chiếc xe máy nói trên đề nghị cung cấp cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Nghệ An.

Gặp Trung tá Hồ Xuân Thành, đội trưởng đội trọng án.
Trước sự manh động của nhóm côn đồ, Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã nổ súng bắn thủng lốp chiếc xe ô tô 7 chỗ, khống chế 7 đối tượng.
Thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Công an thị xã Di An đã tạm giữ 7 đối tượng này để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chiều qua, một nhóm người lạ mặt mang theo hung khí đến nhà một người dân.
Ở khu phố Tân Long, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An đánh người và đập phá đồ đạc.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Khi phát hiện lực lượng công an, nhóm đối tượng này lên xe ô tô bỏ chạy.
Lực lượng công an đã tổ chức truy đuổi khoảng 10 km.
Thì bắt kịp buộc xe ô tô của các đối tượng phải dừng lại.
Tuy nhiên, các đối tượng trên xe vẫn ngoan cố tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Và gây thương tích cho một đồng chí trong tổ công tác.
Lực lượng truy đuổi buộc phải nổ súng bắn thủng lốp xe của các đối tượng.
Tiếp tục truy đuổi đến khu vực chợ Búng, phường An Thạnh, thị xã Thuận An.
Thì xe ô tô không di chuyển được nữa.
Lúc này các đối tượng mới chịu dừng xe.
Lực lượng công an đã đưa các đối tượng trong xe về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, trên xe các đối tượng có nhiều hung khí như dao, mã tấu, bình xịt hơi cay.
Các đối tượng khai nhận chuẩn bị số hung khí nói trên từ Vũng Tàu đến Bình Dương để đi đánh nhau.
Lợi dụng địa hình giáp biên giới với Lào.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy với số lượng lớn.
Vừa được công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An và phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 3 kg ma túy đá.
Vào 21 h ngày 12 tháng 10 tại khu vực đường tránh thành phố Vinh thuộc địa phận huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Ban chuyên án bất ngờ ập vào khống chế bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Thế Lâm và Lương Thị Thương.
Cùng chú tại huyện Thanh Trương đang vận chuyển trái phép 3 kg ma túy đá, thu giữ trong người các đối tượng 4.900 đ.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thanh Chương bắt giữ hai đối tượng Trần Văn Tường và Phan Đình Hoàng.
Đều trú tại xã Hạnh Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Thông qua mạng xã hội do Lê Viết Dũng sinh năm 1984 và Ngô Sĩ Hùng sinh năm 1900.
Cùng chú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch đứng ra tổ chức. Lê Viết Dũng và Ngô Sĩ Hùng đã liên kết với nhiều đối tượng khác trên địa bàn thị trấn Hoàn Lão và các vùng phụ cận thuộc huyện Bố Trạch tổ chức đánh bạc bằng hình thức số lô, số đề thông qua mạng xã hội. Cơ
Công an thu giữ hơn 100 triệu đồng, 17 bảng đề phơi đề ghi tổng số tiền đánh bạc là 88 triệu đồng, một xe ô tô, 8 xe mô tô, 5 máy phách, hàng chục điện thoại di động và 3 máy tính là công cụ phương tiện liên quan đến hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc của các đối tượng. Hiện cơ quan điều
Tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã triệu tập, tạm giữ hình sự 25 đối tượng có liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.